Hôm nay, Ngày Quốc tế Lao động là ngày hội, ngày đoàn kết của giai cấp công nhân và nhân dân.
Lao động trong nước và trên toàn thế giới, phấn đấu cho hòa bình, độc lập dân tộc.
Dân chủ. Sau khi giành độc lập dân tộc năm 1945, tròn một năm sau, ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký sắc lệnh quy định công nhân lao động được hưởng lương trong ngày.
Nghỉ quốc tế lao động mùng 1 tháng 5 hàng năm. Cũng từ đó, ngày mùng 1 tháng 5 được coi là một.
Trong những ngày lễ chính thức hàng năm của nhà nước ta, từ năm 1975 đến nay.
Luôn có một sự trùng hợp mang ý nghĩa to lớn. Ngày 1 tháng 5 hàng năm luôn được kỷ niệm gắn.
Với ngày miền Nam được giải phóng thống nhất hoàn toàn đất nước. Với bản chất tốt đẹp của mình.
Ngày Quốc tế Lao động luôn tự khẳng định được giá trị trong mọi thời gian. Đó thực sự là ngày hội.
Ngày đoàn kết của giai cấp công nhân và nhân dân lao động trong nước và trên toàn thế giới.
Phân đấu cho hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ, tiến bộ và công bằng xã hội.
Trong năm qua, cùng với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, với những chế độ chính sách bảo vệ quyền.
Và lợi ích cho người lao động thì công đoàn các cấp luôn sát cánh, động viên người lao động.
Đẩy mạnh sản xuất, cống hiến sức lực trí tuệ để tạo ra những sản phẩm có ích cho đất nước.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là một trong những người công nhân của tỉnh Bắc Giang có thành tích xuất sắc trong lao động sản xuất.
Họ đã phát minh ra những sáng kiến như tự động hóa máy móc, cải tiến dây chuyền sản xuất tự động.
Làm lợi cho công ty doanh nghiệp hàng tỷ đồng, tiết kiệm ở mức thấp nhất sức người, sức của.
Nhưng năng suất vẫn cao, có thể lên tới gần 200%.

Và cái sản lượng của nó thì đạt 180%. Cái sáng kiến của tôi thì trước đây là với một dây chuyền như thế vậy thì chúng tôi dùng hết được khoảng 25 người công nhân.
Với sản xuất là được 25.000 lọ sản phẩm trên một ca sản xuất.
Thì khi tôi đưa máy đóng lọ tự động của tôi vào thì đã nâng công suất lên 50.000 lọ sản phẩm trên một ca sản xuất.
Và giảm thiểu từ 25.
năm người công nhân xuống khoảng năm người công nhân
Ban giám đốc công ty luôn tạo điều kiện ủng hộ tuyệt đối và tạo điều kiện cho về mặt thời gian.
Và tạo điều kiện về mặt tài chính tối đa để anh ấy phát huy và đề xuất những sáng kiến của mình.
Khen thưởng kịp thời để anh ấy yên tâm và cống hiến cho những cái sáng kiến của mình.
Trong những năm qua, ngoài việc chăm lo đến đời sống vật chất, tinh thần cho người lao động.
Các cấp công đoàn đã nỗ lực hết mình với khẩu hiệu.
Mỗi công đoàn cơ sở vì.
Một lợi ích đoàn viên.
Chính vì vậy, người lao động đã phát huy được sức lực và trí tuệ.
Để làm ra những sản phẩm có lợi cho công ty doanh nghiệp nói riêng và đất nước nói chung.
Chúng tôi chỉ đạo công đoàn cơ sở là kịp thời phát hiện những cái công nhân mà có các ý tưởng sáng tạo.
Để giúp đỡ họ, động viên họ cả về vật chất, tinh thần, kỹ thuật.
Và cái cơ chế để làm sao mà cùng với doanh nghiệp tạo các cái điều kiện để ứng dụng các cái sáng kiến của công nhân lao động vào trong thực tiễn.
Với những cái sáng kiến sáng tạo mà nó có cái quy mô thì chúng tôi sẽ giúp họ là tư vấn cho họ cái cách hoàn thiện sáng kiến sáng tạo.
Và tham gia cái hội thi sáng tạo của tỉnh và hội thi sáng tạo của các cấp.
Có thể nói hiện thực hóa ước mơ cho người lao động là một trong những nguồn cổ vũ động viên lớn nhất.
Mà các cấp công đoàn dành cho người lao động.
Qua đó sẽ giúp họ yên tâm làm việc, tâm lý được coi trọng, sẽ là thước đo thành quả cống hiến của họ.